Đào Đức Hạnh sinh năm 1971, trú tại Nhà Bè, tp Hcm, giám đốc trung tâm dạy nghề Hàng Giang.
Vừa bị công an tỉnh Long An khởi tố bắt tạm giam vì nhận tiền làm chứng chỉ hành nghề sơ cấp.
Cho những người cần chứng chỉ để hoạt động trong lĩnh vực phương tiện thủy nội địa.
Qua quá trình điều tra, cơ quan chức năng tỉnh Long An phát hiện đối tượng Đào Đức Hạnh.
Đã có hành vi lợi dụng chức năng.
Nhiệm vụ được giao thông qua các đầu mối trung gian nhận tiền của người dân.
Để cung cấp chứng chỉ sơ cấp, báo cáo đề xuất Sở Giao thông Vận tải tỉnh Long An.
Tổ chức thi cấp giấy chứng nhận khả năng chuyên môn thuyền trưởng.
Máy trưởng phương tiện thủy nội địa hạng ba.
Đối tượng Đào Đức Hạnh đã chỉ đạo nhân viên hợp thức hóa toàn bộ hồ sơ.
Để cấp chứng chỉ nghề sơ cấp nhưng thực tế không thực hiện hoạt động đào tạo theo quy định.
Sau khi khám xét nơi ở, nơi làm việc của Đào Đức Hạnh, Công an tỉnh Long An.
Đã thu thập được một số tài liệu đưa về trụ sở tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.